Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cùng đoàn công tác đã tới thăm và tặng quà cho học sinh nghèo của trường tiểu học Nguyễn Kim Vang, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình đã tặng 40 chiếc xe đạp cho học sinh nghèo để hỗ trợ các em có phương tiện đi lại thuận tiện trong học tập.
Đoàn công tác của Tòa án Nhân dân tối cao tặng nhiều bộ bàn ghế và 650 chiếc mũ cho học sinh nhà trường.
Nhân dịp này, đồng chí Phạm Đại Dương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng tặng trường tiểu học Nguyễn Kim Vang 10 bộ máy tính phục vụ ứng dụng công nghệ thông tin trong dạy học.
Thay mặt Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Hòa Bình mong muốn các em học sinh tiếp tục phát huy truyền thống hiếu học của vùng quê xã Bình Kiến.
Ra sức phấn đấu rèn luyện bản thân và học tập để phục vụ quê hương, đất nước, biểu dương sự nỗ lực vượt khó của các thầy giáo, cô giáo nhà trường trong dạy dỗ các em học sinh, đưa trường trở thành trường đạt chuẩn quốc gia.